Với những lợi thế của mình, mô hình nuôi tôm đan sen cá đang mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân nói chung.
Đây cũng là hướng đi giúp cho cộng đồng người khuyết tật có thể tạo ra công ăn việc làm và có đủ khả năng chăm lo cho cuộc sống của gia đình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nam Định.
Anh Vũ Mạnh Hùng ở xã Nghĩa Phúc, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định là một người khuyết tật vận động, gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Thế nhưng tuổi trẻ cộng với yêu thích được học hỏi, anh đã đi đến nhiều tỉnh thành trên cả nước để nghiên cứu các mô hình con giống mang lại hiệu quả cao.
Sau một thời gian nghiên cứu, tìm tòi và thử nghiệm, anh trở về quê hương, mở trại sản xuất giống tôm.
Trại sản xuất tôm giống của anh nhập giống tôm từ Ninh Thuận về Nam Định, sau đó bán cho bà con địa phương, những người có nhu cầu nuôi tôm thịt để xuất bán.
Không bằng lòng với mô hình nuôi tôm, anh lại tiếp tục tìm hiểu, thử nghiệm và thực hiện mô hình nuôi tôm xanh.
Đến nay, anh Hùng đã có 7 đầm nuôi tôm thịt đan xen với cá, cùng với một khu vực sản xuất tôm giống riêng.